Chiều 4 tháng 12 tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Ủy ban Dân tộc đã tổ chức họp báo công bố kết quả Đại hội đại biểu toàn quốc các dân tộc thiểu số Việt Nam lần thứ hai năm hai nghìn.
Sau 3 ngày làm việc nghiêm túc, tích cực, Đại hội đại biểu toàn quốc các dân tộc thiểu số lần thứ hai năm 2020 đã kết thúc và thành công tốt đẹp.
Đại hội diễn ra với sự góp mặt của 1.592 đại biểu ưu tú, đại diện cho hơn 14,2 triệu đồng bào dân tộc thuộc 54 dân tộc Việt Nam anh em đến từ 50 tỉnh, thành phố trong cả nước.
Đại hội đã tôn vinh biểu dương 40 tập thể, 50 cá nhân lập thành tích xuất sắc được nhận các phần thưởng cao quý của Đảng và Nhà nước giai đoạn.
Tạo sức lan tỏa, động viên đồng bào các dân tộc thiểu số ra sức thi đua lập thành tích xuất sắc hơn nữa.
Đóng góp công sức, trí tuệ.
Cùng với quân và dân cả nước xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Đại hội cũng đã thông qua quyết tâm thư với 6 nội dung quan trọng, thể hiện sự đoàn kết, quyết tâm thực hiện đường lối.
Chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước mang đến đời sống ấm no cho nhân dân, đặc biệt vùng đồng bào dân tộc thiểu số.